Trong đêm nay và sáng sớm mai, ở khu vực vùng núi và Trung du Bắc Bộ trời chuyển mây nhiều hơn.
Lác đác một vài nơi còn có mưa.
Sang đến ngày mai, vùng hội tụ gió vẫn duy trì, ngăn cản sự phát triển mạnh của hoàn lưu vùng thấp nóng.
Vì thế miền Bắc trời nắng gián đoạn, nóng chỉ còn tập trung ở khu vực đồng bằng.
Với ngưỡng nhiệt cao là từ 34 cho đến 36 độ.
Còn ở các tỉnh như Sơn La, Yên Bái, Thái Nguyên hay Bắc Giang.
Trở lên khu vực vùng núi phía Bắc, nhiệt độ ở ngưỡng từ 32 cho đến 33 độ.
Từ khoảng ngày 1 tháng 7 trở đi, khi vùng hội tụ gió này hoạt động mạnh hơn.
Thì miền Bắc sẽ có mưa rào và rông nhiều nơi, từ đó nắng nóng sẽ chấm dứt.
Với miền Trung, đới gió Tây Nam hoạt động mạnh từ mặt đất lên tới 3.000 mét.
Đưa mây và ẩm từ Tây Nguyên và khu vực miền Đông Nam Bộ sang đã giúp cho khu vực.
Từ Quảng Ngãi trở vào cho đến Bình Thuận, trời chuyển mây nhiều hơn.
Cường độ nắng giảm và nóng không còn.
Dự báo mức nhiệt cao nhất trong ngày mai ở các tỉnh này phổ biến từ 33 cho đến 35 độ.
Riêng khu vực các tỉnh từ Quảng Nam trở ra đến khu vực Thanh Hóa.
Vẫn tiếp tục xảy ra nắng nóng nhưng ngưỡng nhiệt cũng không còn quá cao.
Từ Thanh Hóa đến Hà Tĩnh nóng gắt nhất, nhiệt độ là từ 37 cho đến 39 độ.
Còn khu vực Quảng Bình đến Quảng Nam nhiệt độ giao động trong khoảng từ 35 cho đến 37 độ.
Gió mùa Tây Nam hoạt động mạnh khiến cho khu vực Tây Nguyên và Nam Bộ.
Xuất hiện nhiều điểm mưa vừa và mưa to.
Dự báo trong đêm nay và cả ngày mai, Tây Nguyên và cả Nam Bộ vẫn có mưa rào.
Và rông sắp xỉ nhiều nơi. Vì thế thời tiết trong ngày mai trên cả hai khu vực.
Vẫn ở ngưỡng mát mẻ, chỉ khoảng từ 27 cho đến 30 độ.
Trên biển, dưới tác động của gió mùa Tây Nam, ở hầu khắp các khu vực biển phía Nam.
Vùng biển từ Cà Mau đến Kiên Giang cũng như là Vịnh Thái Lan đều có mưa rào và rông mạnh.
Trong mưa rông kèm theo nguy cơ cao xảy ra các hiện tượng thời tiết cực đoan.
Như tố lốc và gió giật mạnh.
Và sau đây là dự báo thời tiết chi tiết vào ngày mai tại các tỉnh thành phố trên cả nước.